Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đã dự lễ phát động.
Gia quân năm an toàn giao thông 2020. Đây là hoạt động thường niên của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Chủ đề năm an toàn giao thông năm 2020 là đã uống rượu bia, không lái xe, với mục tiêu giảm từ 5 đến 10% số vụ.
Số người chết, bị thương do tai nạn giao thông so với năm 2019.
Phát biểu tại lễ ra quân năm an toàn giao thông năm 2020, Phó Thủ tướng Thường trực.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình đã nhấn mạnh.
Năm 2019, toàn quốc xảy ra 17.626 vụ tai nạn giao thông, làm chết 7.624 người, bị thương 13.624 người.
So với năm 2018, số vụ tai nạn giảm 5,06%, số người chết giảm 7,7.
Và bị thương giảm 6,4.
Đây là năm số người chết do tai nạn giao thông giảm sâu nhất kể từ năm 2014 đến nay.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, các địa phương phải thực hiện nghiêm.
Việc tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn giao thông.
Trọng tâm là luật phòng chống tác hại của rượu bia, huy động lực lượng chức năng ra quân.
Kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, tốc độ và mũ bảo hiểm.
Đối với người đi mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện, tập trung kiểm tra, xử lý vi phạm đối với xe chở khách.
Kịp thời khắc phục các điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông, đảm bảo hạ tầng thông suốt.
An toàn cho người dân vui Tết đón xuân cũng như kéo giảm sâu hơn nữa tai nạn giao thông trong năm 2020.